Tổng cục Quản lý Thị trường vừa có chỉ đạo Cục Quản lý Thị trường các địa phương.
Về việc tăng cường kiểm tra, kiểm soát, xử lý buôn bán, vận chuyển, tàng trữ pháo nổ.
Thời gian qua, lực lượng chức năng đã phát hiện và xử lý nhiều vụ buôn bán.
Vận chuyển pháo nổ tại các tỉnh biên giới và trong thị trường nội địa.
Tuy nhiên, Tổng cục cho hay hoạt động này tiếp tục diễn biến phức tạp.
Đặc biệt trên các mạng xã hội như Facebook, YouTube trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Các địa phương cần tiếp tục phổ biến pháp luật, phát động toàn dân không tham gia.
Bao che, tiếp tay cho các đối tượng buôn bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép pháo nổ.